Hiện có nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang phải dùng nguồn nước bị nhiễm mặn và ô nhiễm để sinh hoạt.
Mặc dù người dân rất bức xúc, kiến nghị nhiều lần với các cơ quan chức năng.
Nhưng tình trạng thiếu nước sạch vẫn thường xuyên xảy ra, đặc biệt là vào mùa khô hạn.
Đây là những hộ dân sống dọc bên sông Bến Hải thuộc xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Giai đoạn này, độ mặn xâm nhập sâu vào nội đồng gây nhiễm mặn cho nguồn nước sinh hoạt của người dân nơi đây.
Toàn xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh có 7 thôn, trong đó có 4 thôn tiếp giáp với sông Bến Hải và sông Sa Lung bị nhiễm mặn và nhiễm phèn nặng.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị lên Hội đồng Nhân dân cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Trị.
Nhưng vẫn chưa có giải pháp xử lý. Đã có nhiều hệ lụy đến với người dân từ nguồn nước bị ô nhiễm này.
Chứ đa số là người dân là đau là chỉ nghe nói đến bệnh đau chết là ung thư.
Thì cũng biết là vì cái nguyên nhân chỉ là đến hai nguồn nước thì không biết.
Dọc bờ sông đấy là chứ đa số là chết trẻ, chết trá là ít.
Về phía chính quyền địa phương thì động viên bà con từ cái nguồn vốn vay nước sạch vệ sinh môi trường.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tuyên truyền vận động bà con là xây dựng các bể lọc.
Mong muốn của địa phương thì đề nghị Ủy ban tỉnh và trung ương thì quan tâm xây dựng sớm công trình nước sạch trên địa bàn.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, tình hình hạn hán và xâm nhập mặn năm nay sẽ tiếp tục diễn ra gay gắt.
Nếu cứ kéo dài tình trạng người dân sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm.
Thì chưa nói đến vấn đề sức khỏe mà nước uống sinh hoạt hàng ngày của người dân cũng sẽ vô cùng khó khăn trong thời điểm nắng hạn kéo dài.